những ngày tháng tám trời đổ mưa thời tiết về đêm càng trở lạnh

nhìn các anh nhanh nhẹn chặt từng khúc đá đưa vào máy cắt

những tưởng công việc đơn giản nhưng không nhẹ nhàng như mọi người nghĩ

Tốt hơn và chấp hành ngày càng nhiều hơn, không để cái việc tái phạm xảy ra. Bên cạnh việc xử lý vi phạm, các đội.
vậy thì cũng xây nước đá kéo đá đi giao thôi không có gì đâu

Tìm cách đối phó. Nhiều chủ doanh nghiệp, nhà xe thuê mướn những người canh lực lượng để nhằm cố tình né tránh. Thời gian tới thì ban lãnh đạo thanh tra sở sẽ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt xử lý. Cùng với sự tăng.
Cường công tác kiểm tra xử lý vi phạm, phối hợp tuyên truyền trong người dân chấp hành đúng.
Các quy định về an toàn giao thông đường bộ nhằm hạn chế tình trạng vi phạm của các phương tiện cũng như tai nạn giao thông xảy ra bên cạnh những đợt cao điểm ra.

năng suất trung bình mỗi người cũng vì vậy mà không phải nhỏ
mỗi người có khi phải vác hơn một trăm năm mươi cây

và lương ngày là tháng chín triệu mấy buổi chiều
bảy tối làm tới năm giờ sáng nghỉ

giờ mình không có gì gì chất đá đi xe mình làm công nhân
Bình mỗi người cũng vì vậy mà không phải nhỏ, mỗi người có khi phải vác hơn 150 cây.
Chợ Bình Điền là một trong những chợ đầu mối lớn nhất Sài Gòn.
Rộng khoảng 120.000 m hai.
Cung cấp nông sản và thực phẩm tươi sống cho các chợ phía Nam.
Có những đêm thời tiết không thuận.
Trời trở gió mưa khiến đôi vai các anh càng trở nên trĩu nặng và lạnh buốt.
Ấy vậy các anh vẫn bám nghề.
Chỉ mong có một cuộc sống an lành và hạnh phúc.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Tiếp tục với những tin.
trở lại hà nội tiếp tục bản tin an ninh hai mươi bốn h
Phủ Vương Đình Huệ cùng với 15 bộ trưởng trưởng ngành đã trả lời chất vấn, giải trình xung quanh chất vấn của các đại biểu Quốc hội về việc thực hiện các nghị quyết giám sát chuyên đề và kết luận chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội từ đầu nhiệm kỳ đến hết năm 2018. Phát biểu tại phiên chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đây là lần đầu tiên Ủy ban Thường vụ Quốc hội thực hiện giám sát lại.
Đối với các nội dung đã được giám sát.
Chất vấn liên quan đến việc triển khai thực hiện các nghị quyết.
Các kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ngay sau khi khai mạc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ và các bộ trưởng.
Đã trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh các vấn đề thuộc lĩnh vực mình quản lý.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng.
Với sự chuẩn bị chu đáo của các cơ quan.
Kinh nghiệm qua nhiều kỳ chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Kinh nghiệm trả lời của các bộ trưởng.
Phiên chất vấn sẽ diễn ra sôi nổi.
Tinh thần trách nhiệm cao.
Đáp ứng được kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Là một trong những thành viên của chính phủ.
Đăng đàn trả lời chất vấn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh việc xử lý tín dụng đen.
Và các giải pháp của Bộ Công an.
Để ngăn chặn vấn nạn này.
Trả lời chất vấn của các đại biểu.
Về tín dụng đen đòi nợ thuê.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đây là một vấn đề bức xúc được nhiều đại biểu Quốc hội.
Và cử tri cả nước hết sức quan tâm.
Hiện Chính phủ, Bộ Công an đã thực hiện.
Nhiều biện pháp để ngăn chặn xử lý vấn nạn này.
Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ.
Ban hành chỉ thị số 12.
Giải quyết vấn đề tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Đòi nợ thuê.
Bộ Công an cũng đã có kế hoạch chuyên đề riêng.
Phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm này.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Công tác đấu tranh với tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Đã đạt được một số kết quả nổi bật.
Kết quả là riêng 6 tháng đầu năm 2019 này.
Thì trong toàn quốc.
Lực lượng công an đã khởi tố.
Và 766 bị can.
Về các tội danh liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Đòi nợ thuê.
Chúng tôi cũng đánh giá là.
Do trấn áp mạnh.
Nên cái tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Đã được kiềm chế.
Và làm giảm tính phức tạp so với trước đây.
Nhiều chỗ thì.
Chúng đã tự tạm dừng hoạt động.
Hoặc là hoạt động có cầm chừng.
Thứ hai nữa là nhân dân thì cũng đã rất cảnh giác.
Với những hoạt động này.
Thành ra là cũng.
Cũng cái hoạt động mà cho vay nặng lãi, tín dụng đen này.
Thì cũng đã.
Cũng đã có được giảm.
Tuy nhiên.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhận định.
Tín dụng đen vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trên không gian mạng internet.
Thứ nhất là.
Tiếp tục duy trì cái khí thế.
Tấn công chấn áp mạnh mẽ tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Theo các chương trình kế hoạch đã đề ra.
Cũng không để chủ quan.
Trùng xuống khi mà kết quả của chúng ta hiện nay.
Đang trên cái đà.
Thực thi rất là tốt.
Thứ hai là chúng tôi tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan.
Trong phòng ngừa đấu tranh với.
Với cái hoạt động vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó là thực hiện cái hiệu quả.
Cái chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng đã phân công phân cấp ra.
Các ngành có trách nhiệm, các địa phương.
Giải pháp thứ ba nữa về mặt pháp luật.
Thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các cơ quan.
Làm sao tháo gỡ những cái biện pháp pháp luật.
Để mà tạo cái điều kiện.
Rồi củng cố những điều kiện.
Không để các tội phạm lợi dụng.
Những cái khe hở của pháp luật.
Để có những hoạt động tội phạm.
Cũng như là làm cơ sở cho cái việc.
Xử lý, phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Vấn đề thứ tư là.
Chúng tôi cũng xem đặt vấn đề là.
Cũng như các đại biểu đặt vấn đề là.
Có hay không có sự bảo kê.
Của các lực lượng chức năng.
Cho cái hoạt động của tín dụng đen này.
Thì cũng xin báo cáo với các vị đại biểu Quốc hội.
Là qua cái điều tra hiện nay.
Thế thì chúng tôi chưa phát hiện.
Có những trường hợp nào bao che bảo kê.
Cho hoạt động tín dụng đen.
Của các lực lượng.
Cũng liên quan đến tội phạm kinh tế.
Buôn lậu và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Loại tội phạm này đang có.
Chiều hướng gia tăng.
Nhất là cái tình trạng lợi dụng.
Cái hoạt động thương mại điện tử.
Để thực hiện những hành vi này.
Chúng tôi thấy hiện nay đây là cũng là vấn đề mới.
Và cũng rất gặp khó khăn.
Trong cái khâu đấu tranh của chúng ta.
Quản lý cũng khó khăn và đấu tranh càng khó khăn.
Theo cái thống kê của chúng tôi hiện nay.
Có khoảng hơn 4.000 cái website bán hàng điện tử.
Chưa được đăng ký.
Đấy, thành ra là những cái này rất khó.
Trong cái việc quản lý.
Trong phần trả lời chất vấn của mình.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trả lời.
Xung quanh vụ án sản xuất buôn bán xăng giả.
Thuộc doanh nghiệp của ông Trịnh Sướng.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Vụ sản xuất xăng giả này đã diễn ra nhiều năm.
Có nhiều tổ chức cá nhân có liên quan.
Phạm vi cung cấp xăng giả rất rộng.
Bao gồm các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên.
Và đã lan ra một số địa phương phía Bắc.
Quá trình điều tra vụ án.
Cũng đã giúp cơ quan công an.
Giải đáp được một số vấn đề.
Ví dụ như tại sao có tình trạng.
Một số ô tô xe máy đang lưu thông trên đường.
Lại bốc cháy.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
Đã chủ trì hội nghị sơ kết công tác.
Sáu tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy.
Bảy tháng đầu năm.
Công tác đảm bảo an toàn hàng không cơ bản được đảm bảo tốt.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Và giai đoạn đầu cao điểm hè hai nghìn.
Không có tai nạn.
Sự cố mất an toàn bay nghiêm trọng mức B xảy ra.
Các sự cố uy hiếp an toàn cao mức C.
Cũng giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, các sự cố liên quan đến vật ngoại lai.
Vẫn còn cao.
Hoạt động kiểm soát an ninh hàng không.
Đã được triển khai đúng tiến độ.
Đảm bảo đúng thủ tục quy trình.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Đã phối hợp với Cục Hàng không Việt Nam.
Kịp thời chỉ đạo lực lượng kiểm soát an ninh hàng không.
Và các đơn vị liên quan.
Triển khai các biện pháp ứng phó tình hình biểu tình trái pháp luật.
Đảm bảo an ninh hàng không.
Và các hoạt động tại cảng hàng không sân bay.
Tuy nhiên thời gian qua.
Vẫn còn xảy ra một số vụ việc.
Như trộm cắp tài sản.
Hành khách mang theo vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Vật phẩm nguy hiểm sai quy định.
Vi phạm quy định về sử dụng giấy tờ đi tàu bay.
Gây rối trật tự công cộng.
Đe dọa nhân viên hàng không.
Điển hình như vụ việc hành khách say rượu.
Có hành vi sảm sỡ nữ hành khách và tiếp viên tàu bay.
Phát biểu tại hội nghị.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đề nghị trong thời gian tới.
Các bộ, ngành, địa phương.
Cần quyết liệt, nghiêm túc thực hiện các nhiệm vụ.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn hàng không.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp cùng các bộ.
Công an, quốc phòng, tài chính, tư pháp.
Rà soát hoàn thiện.
Hei khong kam lo.
Và chính sách để đảm bảo an ninh an toàn hàng không.
Cập nhật các văn bản pháp luật.
Các quy định về an ninh hàng không.
Phù hợp với quy định của tổ chức.
Hàng không dân dụng quốc tế.
Tích cực chỉ đạo.
Các đơn vị trực thuộc.
Phối hợp trao đổi xử lý thông tin liên quan.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo.
An ninh an toàn hàng không.
Chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn và ứng phó.
Với các tình huống khẩn nguy có.
Để xảy ra.
Đẩy mạnh công tác phát động phong trào.
Quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường các hình thức.
Tuyên truyền cho dân cư.
Lân cận cảng hàng không, sân bay.
Để phòng ngừa phát hiện.
Các cái xử lý.
Các cái trường hợp nghi vấn.
Sử dụng chất cháy, chất nổ.
Các phương tiện.
Bay siêu.
Mang theo kiếp nổ.
Liên quan đến một trong những vấn đề nóng nhất.
Trong lĩnh vực hàng không hiện nay.
Là quản lý, đào tạo phi công.
Phó Thủ tướng Thường trực cho rằng.
Việc các hãng đang sử dụng tỷ lệ phi công nước ngoài cao.
Nhiều quốc tịch sẽ gây khó khăn.
Trong công tác kiểm soát và tiêu chuẩn hóa.
Đối với phi công trong nước.
Không được để xảy ra tình trạng giành giật phi công.
Giữa các hãng.
Ngành hàng không phải phát triển lành mạnh.
Tăng vị thế quốc gia.
Tránh mặt trái của kinh tế thị trường.
Hôm nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tổ chức lễ công bố và trao quyết định.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Và đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định.
Bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Và đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an phát biểu tại buổi lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng hai đồng chí.
Vinh dự được Thủ tướng Chính phủ.
Bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Khẳng định đây là niềm vinh dự tự hào.
Của cá nhân các đồng chí.
Đồng thời cũng là niềm vui, niềm vinh dự.
Tự hào chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Cùng với việc lãnh đạo chỉ đạo nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Đảng và nhà nước ta luôn quan tâm thực hiện chính sách cán bộ.
Chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại.
Quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với hai đồng chí ngày hôm nay.
Khẳng định sự trưởng thành, phát triển.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời thể hiện sự ghi nhận, đánh giá cao.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công lao đóng góp to lớn.
Của lực lượng công an nhân dân.
Và cá nhân các đồng chí.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Đều là những cán bộ được đào tạo cơ bản.
Trưởng thành từ cơ sở và thực tiễn công tác.
Có phẩm chất đạo đức trong sáng.
Lập trường tư tưởng vững vàng.
Kiên định bảo vệ quan điểm, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Một lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Trên mỗi cương vị công tác.
Dù bất kỳ hoàn cảnh nào.
Các đồng chí đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy vai trò gương mẫu đi đầu của người lãnh đạo.
Chỉ huy tận tâm tận lực.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Hoàn thành xuất sắc chức trách, nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Bộ trưởng cho biết.
Trong những năm qua, các đồng chí đã có nhiều cống hiến.
Cho sự nghiệp bảo vệ an ninh, trật tự.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và nhân dân.
Ghi nhận, đánh giá cao.
Được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý.
Xứng đáng là người lãnh đạo chỉ huy.
Của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo.
Trên cương vị mới của mình, hai đồng chí tân thứ trưởng.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Là những người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc.
Là tấm gương và chỗ dựa tin cậy.
Để cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Đoàn kết cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thực hiện tốt lời Bác Hồ dạy.
Phải trau dồi đạo đức cách mạng.
Khiêm tốn, giản dị, gần gũi quần chúng.
Và gương mẫu về mọi mặt.
Dù ở cương vị nào.
Chúng ta cũng đều phải cố gắng.
Để xứng đáng là người đầy tớ trung thành.
Và tận tụy của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Các bộ, ban ngành trung ương.
Và cá nhân đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Rèn luyện, giúp đỡ.
Tạo điều kiện để hai đồng chí phấn đấu trưởng thành.
Trở thành người cán bộ lãnh đạo chỉ huy.
Của lực lượng công an nhân dân.
Hai đồng chí thứ trưởng cũng gửi lời cảm ơn.
Đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Các thế hệ lãnh đạo các đơn vị.
Nơi hai đồng chí từng công tác.
Đã luôn quan tâm chỉ đạo, tin tưởng, giúp đỡ.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi để đồng chí phấn đấu.
Hai đồng chí thứ trưởng bày tỏ.
Nguyện sẽ tiếp bước truyền thống anh hùng.
Của lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục phấn đấu tu dưỡng.
và không ngừng học hỏi kinh nghiệm của các thế hệ đi trước.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Đóng góp trí tuệ, góp phần xây dựng.
Lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội trong tình hình mới.
Sáng hôm nay.
Tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an.
Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi tiếp công dân theo định kỳ.
tháng tám năm hai nghìn mười chín
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã lắng nghe những ý kiến phản ánh của người dân.
Trình bày những nội dung khiếu nại tố cáo.
Trên cơ sở đó, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn.
Và giao thanh tra Bộ Công an.
Có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an.
Các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết.
Báo cáo với lãnh đạo bộ.
Và có văn bản trả lời công dân.
Theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo.
Không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã hướng dẫn công dân.
Gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền.
Để xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc.
Và kết quả tiếp công dân.
Thanh tra Bộ sẽ có văn bản.
Trình lãnh đạo bộ duyệt.
Ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan.
Tổ chức và cá nhân có liên quan.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Buổi tiếp công dân định kỳ.
Được thực hiện theo luật tiếp công dân.
Nghị định của Chính phủ.
Thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định về công tác tiếp công dân.
Đến khiếu nại tố cáo, kiến nghị, phản ánh.
Trong công an nhân dân.
Và kế hoạch về việc tiếp công dân.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Sáng nay, nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
đảng ủy công an
chủ nghĩa của bộ trưởng bộ
Lãnh đạo Bộ Công an.
Tổ chức gặp mặt truyền thống các thế hệ cán bộ.
Lãnh đạo cao cấp của Bộ Công an.
Và đoàn viên thanh niên ưu tú trong Công an Nhân dân.
Lễ gặp mặt được tổ chức trực tuyến.
Tại hai đầu cầu.
Thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Nguyên lãnh đạo các tổng cục.
Vụ, cục trong Công an Nhân dân.
Tại lễ gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau.
Ôn lại quá trình xây dựng, chiến đấu.
Và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Trong 74 năm qua, luôn gắn liền.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện.
Được nhân dân hết lòng tin yêu, đùm bọc và giúp đỡ.
Qua mỗi thời kỳ.
Tuy có sự điều chỉnh, lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng thực hiện tốt hơn nhiệm vụ bảo vệ.
Và phục vụ nhân dân, bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền nhân dân, phục vụ hiệu quả.
Sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Bảo vệ Tổ quốc.
Đã có gần 15.000 cán bộ công an.
Anh dũng hy sinh, hơn 5.000 đồng chí.
Hiến dâng một phần xương máu.
Hàng trăm đồng chí bị địch bắt tù đầy.
Bị tra tấn dã man.
Từ khi tiến hành công cuộc đổi mới đến nay.
Hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an.
Anh dũng hy sinh, trên 1.300 đồng chí.
Mang thương tật vĩnh viễn.
Nhiều tấm gương chiến công bất diệt.
Đã để lại sự khâm phục, tự hào trong nhân dân.
Và cán bộ chiến sĩ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Những kết quả đáng tự hào của lực lượng công an.
Năm qua đã góp phần khơi dậy.
Lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Ý thức cảnh giác cách mạng.
Tinh thần làm chủ của nhân dân.
Góp phần củng cố hệ thống chính trị cơ sở.
Nâng cao năng lực làm chủ.
Tạo môi trường ổn định.
Phục vụ cho phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu cũng đã nghe.
Bộ trưởng Tô Lâm thông báo về những kết quả nổi bật.
Của công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Kết quả một năm thực hiện.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Năm 2020 là năm rất quan trọng.
Đối với đất nước và lực lượng công an.
Bộ Công an đã có kế hoạch phát động thi đua công tác.
Lập thành tích để có những dấu ấn.
Và chuyển biến tích cực trong công tác công an.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục.
Quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm.
Các chỉ thị nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Với phương châm hành động chủ động nêu gương.
Kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Cũng như chủ đề công tác là hoàn thiện thể chế.
Và tăng cường cơ sở.
Sẽ tập trung vào ba cái giải pháp.
Trọng tâm đột phá đã được xác định.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74.
Một là phải tăng cường ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ.
Nâng cao hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ.
Thứ hai là ổn định tổ chức.
Hoàn thiện pháp luật.
Quy chế, quy trình công tác.
Theo mô hình tổ chức mới.
Ba là xây dựng đội ngũ cán bộ.
Ngang tầm nhiệm vụ để đề cao trách nhiệm.
Nêu gương của người đứng đầu các đơn vị địa phương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt chào mừng.
Và kính chúc sức khỏe các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ lão thành.
Cán bộ công an cao cấp đã nghỉ hưu qua các thời kỳ.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc.
Những ý kiến đóng góp rất tâm huyết.
Của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến.
Quý báu của các đồng chí.
Để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch.
Vững mạnh và thực hiện thắng lợi.
Mọi nhiệm vụ trong thời gian tới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi